Tòa án nhân dân thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa tuyên phạt bị cáo Khuất Văn Đức.
Nguyên là trưởng ban quản lý chợ Kim Tân 18, nguyên là ban quản lý chợ Kim Tân 18 tháng tù giam về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, trong thời gian bắt đầu từ tháng 6 năm 2014 cho đến tháng 6 năm 2015.
Khuất Văn Đức, trưởng ban quản lý chợ Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Đã chỉ đạo Nguyễn Trí Linh là nhân viên bảo vệ ban quản lý chợ.
Hàng tháng thu tiền phí chợ đối với các hộ kinh doanh hoa quả không cố định.
Khu vực cổng chợ Kim Tân phía đường Hàm Nghi. Tổng số tiền thu được là 62 triệu 100 nghìn đồng.
Số tiền này đã được Đức chỉ đạo cho Linh chi vào việc tiếp khách hiếu hỉ.
Mua sửa chữa một số vật dụng cho ban quản lý chợ nhưng không có hóa đơn chứng tử quyết toán.
Ngoài ra, Đức còn trực tiếp chỉ đạo và giao khoán cho tổ bảo vệ thuộc Ban Quản lý chợ Kim Tân.
Thu phí chợ của các hộ kinh doanh không cố định chờ trong chợ.
Khi thu có ấn chỉ vé.
Nộp về ban quản lý chợ Kim Tân với số tiền là 9 triệu đồng một tháng.
Sau đó chỉ đạo cho kế toán làm quyết toán chứng từ nộp vào ngân sách nhà nước 3.600.000 đồng một tháng.
Trả tiền vệ sinh môi trường là 1 triệu đồng một tháng.
Theo chỉ tiêu kế hoạch đã đăng ký. Số tiền còn lại là 4.400.000 đồng một tháng.
Đã không nộp vào ngân sách nhà nước mà sử dụng vào mục đích chi tiêu chung của Ban Quản lý chợ Kim Tân.
Cho đến tháng 10 năm 2016, Khuất Văn Đức, Nguyễn Trí Linh đã bị Viện Kiểm sát thành phố Lào Cai.
Truy tố về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Khuất Văn Đức 18 tháng tù giam.
Bị cáo Nguyễn Trí Linh 15 tháng tù giam.
Với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng gồm Trần Văn Tuyển và Hoàng Văn Vương.
Cùng chú tại xóm 2 thôn Cát Lại, xã Bình Nghĩa, huyện Bình Lục.
Vừa bị cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Vào ngày 1 tháng 6, Tuyển và Vương đã đột nhập vào một nhà dân tại xã Thanh Sơn.
Huyện Kim Bảng lấy trộm hai xe mô tô và gần 3 triệu đồng.
Quá trình mang xe đi tiêu thụ thì đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận thường lợi dụng sáng sớm hoặc đêm tối.
Không có người trông coi quản lý tài sản.
Các đối tượng đã dùng vam phá khóa để trộm cắp.
Bằng thủ đoạn này, trước đó các đối tượng đã thực hiện trộm một xe máy tại phường Châu Sơn.
Được biết cả hai đối tượng đều nghiện ma túy.
Và hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định.